Nhu cầu ăn chay của người dân tăng cao, lợi dụng điều này, hàng loạt quán cơm chay mọc lên như nấm sau mưa.
Qua kiểm tra thực tế của đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện nhiều cơ sở sản xuất, hàng quán buôn bán thực phẩm chay mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành kiểm tra đột xuất 6 cơ sở bán cơm chay tại thành phố Quảng Ngãi.
Qua kiểm tra, đoàn phát hiện 6 cơ sở này đều vi phạm các điều kiện an toàn thực phẩm, trong đó đáng lưu ý là nguyên liệu dùng để chế biến cũng không an toàn.
Thực phẩm nấm mốc, mặt hàng thực phẩm đóng gói như nem chả, thịt gà, thịt heo chay không có nguồn gốc và hạn sử dụng.
Bên cạnh đó, khu vực chế biến thức ăn mất vệ sinh, thực phẩm sống xen lẫn các loại thành phẩm khác gây nguy cơ ngộ độc cao.
Được biết, một số cơ sở này đã từng bị đoàn thanh tra liên ngành của tỉnh xử phạt về hành vi không đảm bảo điều kiện kinh doanh thực phẩm và đề nghị khắc phục ngay tình trạng mất vệ sinh khu vực chế biến.
Tuy nhiên đến nay tình trạng này vẫn tiếp diễn, qua kiểm tra đoàn liên ngành đã lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.